Nên trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to. Trong mưa dông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 9 mưa sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Nhưng từ đêm ngày mùng 10, khi mà khối không khí lạnh được tăng cường thì mưa rông sẽ tăng trở lại.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có dấu hiệu tăng cao, dao động là từ 23 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do sự kết hợp của hội tụ gió và khối không khí lạnh.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Do vẫn có mưa nên mức nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm trong khoảng là từ 22 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
nên tại khu vực nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có dấu hiệu tăng cao
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay có mưa rào rải rác.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 9 thì mưa tại các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ sẽ có xu hướng giảm.
Còn về nhiệt độ thì nắng nóng trên khu vực đã hoàn toàn chấm dứt.
Khi mức nhiệt giao động là từ 23 đến 31 độ.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm dần.
Giao động là từ 23 đến 34 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh áp thấp.
Nên khu vực này có mưa rải rác vào chiều tối.
Trong ngày mai, sau đó thì mưa rông sẽ có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Cục bộ có thể xuất hiện lượng mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió rất mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa có nhiều biến động, dao động là từ 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Vào lúc chiều tối, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng giảm nhẹ, giao động là từ 24 đến 34 độ.